Khoản nộp ngân sách nhà nước có giá trị dưới 5 triệu đồng. Ngoài hình thức thanh toán không dùng tiền mặt, dự thảo thông tư cũng quy định giảm mức chi bằng tiền mặt mà đơn vị sử dụng ngân sách phải thực hiện qua ngân hàng thương mại từ 1 tỷ đồng trở lên một lần thanh toán xuống còn từ 50 triệu đồng trở lên một lần thanh toán.
Thống kê đến đầu tháng 10 năm 2018, số thu thuế của ngành hải quan qua hệ thống ngân hàng phối hợp thu thuế điện tử đạt 218.608 tỷ đồng, đạt hơn 97% tổng thu ngân sách đã thực hiện.
Để tạo thuận lợi tối đa cho người nộp thuế, có thể nộp tiền thuế mọi nơi, mọi lúc, mọi phương tiện.
Tổng cục Hải quan đã ký kết thỏa thuận hợp tác thu thuế điện tử với 39 ngân hàng, trong đó có 24 ngân hàng thực hiện thí điểm nộp thuế điện tử và thông quan 24/7.
Tính đến nay, sau hơn một năm triển khai thí điểm nộp thuế điện tử 24/7, số thuế được ngành hải quan thu được từ phương thức này đạt 10.626 tỷ đồng trên 61.350 giao dịch.
Nhằm tiếp tục cải thiện thủ tục hải quan, thủ tục quản lý thuế, tạo thuận lợi cho người nộp thuế, đầu tháng 9 năm 2018.
Tổng cục Hải quan đã có văn bản 5329 TCHQ TXNK chỉ đạo các cục hải quan tỉnh, thành phố đẩy mạnh việc triển khai nộp thuế điện tử 24/7.
Giữa tuần qua, giá dầu thế giới giảm gần 5% xuống mức thấp của 2 tháng qua do hoạt động bán ra cổ phiếu trên thị trường chứng khoán toàn cầu đã làm dấy lên lo ngại về mức tăng trong nhu cầu tiêu thụ và sau khi Ả Rập Xê Út cho biết nước này có thể cung ứng thêm dầu nếu cần thiết.
Trên thị trường New York của Mỹ, giá dầu Brent biển Bắc giảm 4,3% xuống 76,44 đô la Mỹ một thùng, sau khi có lúc giảm 5% xuống 75,88 đô la Mỹ một thùng. Còn giá dầu thô ngọt nhẹ Mỹ đóng phiên ở mức 66,43 đô la Mỹ một thùng, sau khi có thời điểm sụt mất 5,2% xuống 65,74 đô la Mỹ một thùng.
Nếu giá dầu Mỹ giảm xuống dưới mức 65 đô la Mỹ một thùng, một mốc tâm lý quan trọng có thể gây ra một đợt bán ra mang tính kỹ thuật.

Thỏa thuận với Ukraine về các chính sách kinh tế, theo đó sẽ giải ngân khoản cho vay mới cho Kiev trị giá gần 4 tỷ đô la Mỹ. IMF nêu rõ thỏa thuận cho vay dự phòng 14 tháng nói trên thay thế gói cứu trợ tài chính đạt được hồi tháng 3 năm 2015, với thời hạn 4 năm và sẽ hết hạn vào 5 tháng tới.
Thỏa thuận này sẽ chỉ có hiệu lực nếu được Ban Giám đốc IFM thông qua cuối năm nay, sau khi chính quyền Kiev phê chuẩn ngân sách năm 2019 phù hợp với các yêu cầu nhân sự và việc tăng thuế khí đốt đối với hộ gia đình mà nước này đã đồng ý trước đó nhưng chưa thực hiện.
IMF cho biết thỏa thuận cho vay mới sẽ tập trung vào việc tiếp tục củng cố tài chính.
Lạm phát cũng như các cải cách của Ukraine nhằm tăng cường thực thi chính sách thuế, lĩnh vực tài chính và năng lượng.
IMF bày tỏ tin tưởng khoản cho vay mới sẽ thúc đẩy các chính sách kinh tế của Ukraine trong năm 2024.
Thưa quý vị, mục tiêu GDP 6,7% sắp đạt được cũng sẽ giúp giải quyết những vấn đề trước mắt, cân đối chi tiêu công, việc làm cho người lao động, mức tín nhiệm quốc gia cao.
Để đảm bảo sự an toàn của gánh nợ công.
Trong báo cáo của World Bank, mức tăng trưởng GDP dự kiến cho năm 2018 là 6,5.
Đề bài Quốc hội đặt ra cho điều hành kinh tế năm 2018 cũng là GDP tăng trong khoảng 6,5.
Sự phục hồi của nền kinh tế với tăng trưởng GDP quý 3 năm 2017 lên tới 7,46%, vượt mức kỳ vọng đặt ra.
Còn tăng trưởng GDP 9 tháng ước đạt 6,41%, cao hơn mức tăng 5,99%.
Của cùng kỳ chính là một điểm sáng nổi bật của nền kinh tế Việt Nam trong 9 tháng qua.
Quan trọng hơn, với sự bứt phá của nền kinh tế trong quý 3 thì mục tiêu tăng trưởng 6,7% cũng đã trở nên khả thi hơn.
Để cả năm đạt được con số này, theo tính toán quý tư năm 2017 phải đạt mức tăng trưởng 7,3.
Bên cạnh đó, chỉ số lạm phát được kiểm soát liên tiếp trong 3 năm 2000.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân duy trì ở mức dưới 4%, thị trường tài chính duy trì tăng trưởng ổn định.
Tăng trưởng tiến dụng ở mức 17.
Đáp ứng đủ yêu cầu vốn cho nền kinh tế, nhất là lĩnh vực sản xuất kinh doanh. Nhận định rằng ấy là cái việc tăng trưởng này không chỉ là duy trì tốc độ tăng trưởng cao mà chất lượng tăng trưởng là ngày một được cải thiện. Cụ thể là đóng góp của các nhân tố tổng hợp ấy.
Động lực tăng trưởng kinh tế Việt Nam phải kể đến đầu tiên là sự tăng trưởng của ngành công nghiệp chế biến chế tạo.
Hiện đang đóng góp trên 60% giá trị tăng thêm toàn ngành công nghiệp.
Đó là điểm sáng của khu vực công nghiệp và là động lực chính của tăng trưởng kinh tế.
Với mức tăng trưởng 9 tháng đạt 12,65%, đóng góp tới 2,56 điểm phần trăm vào tăng trưởng giá trị tăng thêm của toàn nền kinh tế.
Tiếp đến là xuất khẩu.
Kim ngạch hàng hóa xuất khẩu 9 tháng ước tính đạt gần 179 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,4% so với cùng kỳ năm 2018.
Trong 9 tháng, Việt Nam có tới 26 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm tới 90,3% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Trong đó có 5 mặt hàng đạt trên 10 tỷ usd, chiếm 58.
Nhờ sự tăng trưởng mạnh mẽ của xuất khẩu mà 9 tháng năm nay, Việt Nam đã xuất siêu gần 5,4 tỷ usd.
Trong đó phải kể đến sự đóng góp của khu vực FDI.
Xuất siêu 23,65 tỷ đô la Mỹ.
Điểm sáng trong 9 tháng đầu năm nay cũng là cái khu vực thủy sản tăng trưởng rất cao, tăng trưởng là trên 6,5%.
Còn nông nghiệp là trên 2,
Đấy là cái điểm thứ nhất mà cũng là cái động lực của nền kinh tế.
Cái điểm thứ hai nữa là trong khu vực công nghiệp chế biến chế tạo.
Vẫn là một cái động lực tăng trưởng của nền kinh tế kể từ cái 6 tháng cuối năm của năm 2017.
Trong khu vực công nghiệp chế biến chế tạo có nhiều ngành có cái tăng trưởng cao.
Và cũng qua số liệu chúng tôi điều tra được bên cạnh sản xuất tăng.
Thì cái chỉ số tiêu thụ của khu vực công nghiệp chế biến chế tạo cũng tăng.
Và chỉ số tồn kho cũng giảm.
Thì thấy là một cái bức tranh kinh tế và nó cho rằng là trong cái công nghiệp chế biến chế tạo là cái động lực.
Cái thứ ba nữa là một động lực nền kinh tế, đó là cái xuất khẩu.
Cho nên chính vì vậy là trong 9 tháng chúng ta đã xuất khẩu được trên 175 tỷ đô.
Và chúng ta thặng dư là 5,2 tỷ.
Hiện doanh nghiệp trong nước mới đóng góp 28% cho kim ngạch xuất khẩu.
Còn hơn 70% vẫn thuộc về khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Muốn thay đổi cơ cấu này, chính phủ cần nhanh chóng phá bỏ các rào cản kinh doanh đối với doanh nghiệp trong nước.
Nếu giảm được một nửa điều kiện kinh doanh như đề xuất của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Các chuyên gia tin rằng sẽ tạo ra cú hích lớn cho khu vực kinh tế trong nước.
Đặc biệt khi đã có hơn 105 doanh nghiệp mới, tăng mạnh cả về số lượng và số vốn đầu tư.
Tôi nghĩ rằng quý 4 sẽ có rất nhiều những cái biến động trên tình hình thế giới.
Và nó sẽ tác động đến tình hình kinh tế của Việt Nam.
Về vấn đề chính sách tiền tệ thì tôi nghĩ rằng.
Ngân hàng Nhà nước đã thành công trong cái việc mà hỗ trợ chính phủ để mà kiểm soát lạm phát ở cái mức dưới 4%.
Và hỗ trợ chính phủ trong với tất cả những cái chính sách tiền tệ, chính sách tín dụng.
Chính sách lãi suất, chính sách tỷ giá để mà chúng ta có một cái mức tăng trưởng trên 7.
Thì tôi nghĩ là Ngân hàng Nhà nước đã thành công.
Tuy nhiên, cái vấn đề sắp tới đây là một cái vấn đề quan trọng.
Chính sách tiền tệ như thế nào để chúng ta xử lý như thế nào.
Khi mà đồng nhân dân tệ càng ngày càng mất giá.
So với đô la, chúng ta có nên giữ tiền đồng của chúng ta ở một cái mức ổn định như bây giờ?
Tức là chúng ta từ đầu năm đến giờ chúng ta mới phá giá đồng Việt Nam dưới 3%.
Liệu rằng chúng ta nên giữ hay không?
Để đạt được mức tăng trưởng cao, theo nhiều chuyên gia kinh tế.
Những tháng cuối năm 2018, chính phủ nên tập trung vào một số giải pháp chính.
Như tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ thận trọng, linh hoạt.
Hỗ trợ thanh khoản hợp lý cho các tổ chức tín dụng.
Kiểm soát tốt chất lượng tín dụng, nhất là tín dụng trong lĩnh vực bất động sản, chứng.
Khoán tiêu dùng, tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Trong những tháng cuối năm.
Đặc biệt, cần theo dõi sát tình hình giá cả thị trường trong nước và thế giới.
Diễn biến cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung, biến động của đồng đô la Mỹ.
Đồng nhân dân tệ và giá các mặt hàng để kịp thời xử lý các vấn đề phát sinh.
bảo đảm mục tiêu kiểm soát lạm phát năm hai nghìn mười tám dưới bốn
Nam đang có một nền kinh tế đa dạng và khá đủ nguồn lực để giúp những người khởi nghiệp.
Thực hiện ý tưởng kinh doanh của mình, dù là nguồn vốn đầu tư, tài trợ, công nghệ kỹ thuật.
Hay nguyên liệu đầu vào đều được hỗ trợ để tạo nên một hệ sinh thái khởi nghiệp lớn mạnh.
Năm 2017, chứng kiến gần 130.000 doanh nghiệp thành lập mới cùng với những nỗ lực cải thiện môi trường.
Kinh doanh lành mạnh của chính phủ là động lực đẩy nhanh tốc độ thành lập doanh nghiệp mới.
Đặc biệt, nhằm mục đích thúc đẩy, hỗ trợ cho quá trình hình thành và phát triển của doanh nghiệp.
Đặc biệt là dựa trên khai thác trí tuệ, công nghệ. Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án hỗ trợ hệ sinh.
Thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc tế đến năm 2025. Đến thời điểm hiện tại, chính phủ vẫn đang nỗ lực.
Hoàn thành mục tiêu đạt ít nhất 1 triệu doanh nghiệp hoạt động vào năm 2020. Vì vậy, với những sự cố gắng.
Chuyển mình thay đổi ấy đã khiến cho môi trường kinh doanh càng ngày càng hoàn thiện theo hướng tích cực.
Hiện nay chúng tôi có rất nhiều các cái trung tâm xúc tiến hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ, ví dụ như trung tâm hỗ trợ.
Doanh nghiệp nhỏ vừa của Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội chẳng hạn, thì thường xuyên là chúng tôi cũng có những cái vườn ươm.
Hoặc là những cái trung tâm hỗ trợ các doanh nghiệp này. Thế thì khi các doanh nghiệp đến đây, chúng tôi sẽ hướng dẫn.
Tương đối là chi tiết các cái bước cũng như là các cái kênh để tiếp cận thị trường. Đặc biệt là chúng tôi có một hệ thống.
Các đối tác có các quỹ đầu tư rất là mạnh ở bên nước ngoài thì nếu mà doanh nghiệp mà tự tìm đến với họ thì thiếu sự tin cậy.
Và cũng như rất khó tiếp cận. Tuy nhiên thì chúng tôi có thể giới thiệu và kết nối. Và hiện nay thì chúng tôi cũng thường xuyên.
Tổ chức các study tour, tức là giúp các doanh nghiệp Việt Nam ra nước ngoài, không chỉ là tìm hiểu thị trường.
Mà còn tìm hiểu phương thức kết hợp với cả thị trường và các đối tác nước ngoài cũng như là kêu gọi các nguồn vốn đầu tư.
Và thậm chí là chúng tôi còn giúp cho các doanh nghiệp Việt Nam ra nước ngoài để tìm kiếm đội ngũ nhân sự.
Cũng như tìm kiếm các ý tưởng ở nước ngoài.
Theo chỉ số năng động trẻ của Dutch Asia, Việt Nam đứng thứ 3 về động lực khởi nghiệp, chỉ sau Hồng Kông đứng thứ 1.
Singapore thứ hai và xếp trên Trung Quốc đại lục đứng thứ tư. Thực tế, tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ của Việt Nam.
Trong những năm gần đây và sự hỗ trợ của chính phủ trong việc tạo ra một hệ sinh thái khởi nghiệp năng động.
Đã đưa nước này trở thành địa điểm lý tưởng để khởi nghiệp. Điều này đang thu hút cả thanh niên và người từ nước ngoài.
Về thành lập các doanh nghiệp theo định hướng địa phương và khu vực tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp chúng ta thì có nhiều các dự án, dĩ nhiên là có nhiều dự án hết sức đột phá.
Những sản phẩm lạ có thể cạnh tranh thị trường, nhưng chúng tôi đánh giá là có rất nhiều các cái sản phẩm của các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Hoặc những doanh nghiệp đổi mới sáng tạo, chúng ta hầu như vẫn đang là copy và cóp nhặt từ các cái thị trường khác.
Để áp dụng vào thị trường Việt Nam. Có nghĩa là cái sức mà cạnh tranh của các cái sản phẩm về đổi mới sáng tạo của chúng ta.
Vẫn chưa có hàm lượng với mặt trí tuệ tốt.
Theo các chuyên gia và nhà đầu tư,
Với môi trường kinh.
Doanh năng động sẽ có rất nhiều cơ hội kinh doanh cho các khởi nghiệp trẻ.
Nhưng chính điều đó đang cám dỗ các khởi nghiệp nhảy vào thị trường quá nhanh.
Khởi nghiệp cần trở thành động lực thực sự cho khối doanh nghiệp phát triển lớn mạnh hơn.
Để làm được điều đó, rất nhiều người đã kỳ vọng về việc xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp sôi động.
Phát triển và có nhiều dự án start-up huy động vốn thành công hơn nữa trong năm 2018.
Với một môi trường tốt đủ điều kiện như hiện nay.
Thì đây chính là thời điểm vàng cho những vườn ươm khởi nghiệp được nảy mầm và phát triển.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.
Chúng tôi luôn tâm niệm không ngừng nỗ lực để mang lại những giá trị đích thực cho các bạn.